Cho vay nặng lãi, tổ chức đánh bạc và bảo kê bến bãi, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại nhiều địa bàn thuộc thành phố Hà Nội. Năm 2013, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố bị can, tạm giam đối với bị can Nguyễn Việt Dũng, sinh năm 1982, nơi cư trú tổ dân phố Tân Xuân 3, phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội về tội giết người.
Ngày 14 tháng 5 năm 2013, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội ra quyết định trưng cầu giám định pháp y tâm thần đối với Nguyễn Việt Dũng. Ngày 6.
Viện Pháp y Tâm thần Trung ương kết luận.
Can Nguyễn Việt Dũng có bị bệnh tâm thần. Ngày 4 tháng 10 năm 2013, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội ra quyết định áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh đối với Nguyễn Việt Dũng tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Năm 2020, qua công tác nắm tình hình, trinh sát của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội phát hiện một nhóm đối tượng có nhiều biểu hiện của hoạt động cho vay nặng lãi trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Ngoài ra, một số tài liệu trinh sát cho thấy nhóm đối tượng còn có dấu hiệu đánh bạc, tổ chức đánh bạc, lấn chiếm đất công, dựng lều lán phục vụ các hoạt động phi pháp.
Từ những thông tin ban đầu, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã giao đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm tổ chức trinh sát, ra dựng toàn bộ số đối tượng trong ổ nhóm này.
Quá trình bí mật trinh sát, ra dựng khoảng 30 đối tượng trong ổ nhóm, cán bộ đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm chú ý tới một cái tên quen thuộc là Nguyễn Việt Dũng.
Còn có biệt danh là Dũng Út, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Tân Xuân 3, phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Điều bất ngờ là Dũng từng bị khởi tố về tội giết người và bị bắt buộc chữa bệnh tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Tuy nhiên chưa rõ bằng cách nào mà hắn lại có thể đứng đầu điều hành một băng ổ nhóm lên tới gần 30 đối tượng, hoạt động trên nhiều lĩnh vực như cho vay nặng lãi.
Tổ chức đánh bạc, lấn chiếm đất công, bảo kê bến bãi, trông giữ xe.
Nhận thấy rằng đây là một cái ổ nhóm có tổ chức và cái đối tượng cầm đầu rất là gian manh, chui vào trong bệnh viện tâm thần để che giấu cái thân phận của mình và điều hành cái ổ nhóm tội phạm này hoạt động phạm tội.
Thì xác định là đây là một cái ổ nhóm rất nguy hiểm, cho nên là chúng tôi đã phải xác lập cái chuyên án để tập trung đấu tranh và bắt giữ xử lý bằng được cái đối tượng.
Mặc dù cái đối tượng cầm đầu là đang ở trong bệnh viện tâm thần.
Chuyên án 157P được xác lập vào tháng 4 năm 2021 với yêu cầu đặt ra là phải bắt giữ được toàn bộ số đối tượng trong ổ nhóm, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Kế hoạch điều tra tập trung xác định các địa điểm chúng thường tụ tập.
Phương thức thủ đoạn hoạt động và vai trò của từng đối tượng trong băng ổ nhóm.
Nhiều tổ trinh sát tinh nhuệ của đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm đã lên đường nhận nhiệm vụ ém nắm tại nhiều địa điểm quan trọng.
Ở ngõ 89 Tân Xuân, phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm. Đất dự án đang để không thì người ta không quan tâm mấy, bọn nó vào đây nó chú trong ý. Nếu mà ai phát hiện ra thì nó luôn là một là nó có hình thức này, bọn đàn em nó xăm trổ.

Ngày rồi báo lại Dũng. Ngoài đối tượng Trung thì Nguyễn Việt Dũng còn sử dụng đối tượng Lê Ngọc Hà vào việc bảo kê tranh giành địa bàn thu mua vật liệu xây dựng và quản lý bến bãi trông giữ xe.
Thời gian hoạt động chủ yếu của nhóm đối tượng là từ 2 giờ chiều đến 7 giờ tối.
Mỗi một đối tượng có nhiệm vụ đi thu nợ, đòi nợ sẽ được Trung giao cho một quyển sổ, trong đó có danh sách những người vay nợ và số tiền cần thu.
Thì chúng sẽ dùng nhiều chiêu trò, thủ đoạn gây áp lực tới thân nhân để ép con nợ phải trả tiền. Nó có thể nó đi tầm khoảng 4-5 thằng, rồi đến nó gõ cửa. Đấy, nó gõ cửa và nó cố tình tức là để cho người nhà nhìn thấy và là bọn nó đi. Nói chung là xăm trổ hết người luôn. Mục đích của nó là cứ kéo đông là người ta, thực ra người ta cũng ngại mà. Bố mẹ ông bà già nhìn thấy bọn này nó cũng ngán mà. Ổ nhóm này có tiền án tiền sự nên có sự tinh quái.
Định. Các đối tượng nó đều biết, đều được dặn dò tất cả những hành vi dùng vũ lực đối với con nợ sẽ cấu thành những tội khác.
Vì vậy cho nên tất cả những hành vi về sau này chúng triển khai để mà đòi nợ, thu nợ chỉ gián tiếp thông qua những cái lời nói và không mang tính chất là ngay lập tức.
Không mang tính chất là vũ lực mà đe dọa tước đoạt sức khỏe, tính mạng đối với con nợ.
Buộc con nợ là phải trả tiền cho nó.
Chúng nó đã tiến hành rất nhiều và trên khắp các địa bàn của tại Hà Nội.
Sau khoảng 6 tháng trinh sát liên tục, thì mọi yêu cầu điều tra đặt ra khi xác lập chuyên án đều đã đạt được.
Do vậy, cuối tháng 5 năm 2021, ban chuyên án 157P quyết định phá án.
Từ việc đánh giá phân loại hoạt động của các đối tượng.
Ban chuyên án đã chia băng ổ nhóm.
Này theo ba loại tội danh để thuận tiện cho việc lên kế hoạch bắt giữ.
Nhóm đối tượng thứ nhất hoạt động cho vay lãi nặng.
Nhóm đối tượng thứ hai đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Nhóm đối tượng thứ ba liên quan đến hoạt động bảo kê, tranh giành địa bàn thu mua phế liệu.
Một tổ công tác được thành lập, nhận nhiệm vụ áp sát 5 địa điểm hoạt động của ổ nhóm.
Và các vị trí mà Nguyễn Việt Dũng, Ngô Quang Trung thường xuyên lui tới.
mười một tổ công tác được thành lập nhận nhiệm vụ áp sát năm địa điểm hoạt động của ổ nhóm

mười một tổ công tác được thành lập nhận nhiệm vụ áp sát năm địa điểm hoạt động của ổ nhóm
và các vị trí mà nguyễn việt dũng ngo quang trung thường xuyên lui tới

và các vị trí mà nguyễn việt dũng ngo quang trung thường xuyên lui tới